Tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 8 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội phối hợp với Cục Cảnh sát chống buôn lậu Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra một cơ sở chuyên sản xuất đĩa và in sao nội dung văn hóa bất hợp pháp.
Với việc mỗi ngày cơ sở này có thể sản xuất ra 15.000 đĩa CD, DVD, đây được xem là cơ sở sản xuất đĩa lậu trái phép lớn nhất từ trước tới nay.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, rạng sáng ngày 8 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành đã đột kích bất ngờ vào cơ sở có địa chỉ 151 đường Tô Ngọc Vân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra, đoàn công tác phát hiện công nhân ở đây đang thực hiện các công đoạn sản xuất các loại đĩa bằng máy móc, thiết bị hiện đại, in sao các nội dung trái phép.
Làm việc với cơ quan chức năng, quản lý và công nhân ở đây khai nhận công ty này hoạt động từ lâu với dàn máy sản xuất băng đĩa hiện đại có giá trị hàng triệu đô la Mỹ mỗi ngày.
Cơ sở này có thể sản xuất khoảng 15.000 đĩa CD, DVD ca nhạc, hài kịch, phim truyện để tung ra thị trường tiêu thụ.
Để qua mặt cơ quan chức năng, chủ công ty chỉ cho công nhân làm việc từ 20 giờ đến rạng sáng hôm sau trong khu vực cách âm.
Sau đó âm thầm chuyển lên xe tải, giao hàng theo đơn đặt trước tại các ngã tư đường phố, rồi rời đi nơi khác.
Theo cơ quan chức năng, đây là cơ sở sản xuất đĩa lậu lớn nhất từ trước đến nay bị phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vụ việc trên đang tiếp tục được điều tra làm rõ.